Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp cùng với gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp tổ chức lễ giới thiệu sách Điện Biên Phủ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam, trực tiếp chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ, sinh thời Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều công trình bài viết về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cuốn sách Điện Biên Phủ của Đại tướng ra mắt lần này được tái bản lần thứ 9, có hiệu chỉnh bổ sung một số bài viết và tư liệu, sự kiện lịch sử liên quan đến chiến dịch Điện Biên Phủ, do con trai Đại tướng sưu tầm, tuyển chọn theo di huấn của ông.
Cuốn sách gồm 3 nội dung, phần thứ nhất, thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi mặt trận Điện Biên Phủ, phần thứ hai, Điện Biên Phủ, phần thứ ba, các bài viết về Điện Biên Phủ.
Ông luôn luôn tìm những cái thông tin, tài liệu.
Chính xác nhất, gặp gỡ các đồng chí, gặp gỡ đồng đội, đồng bào để viết cho cuốn Điện Biên Phủ.
Tại buổi lễ, độc giả cũng được lắng nghe những chia sẻ từ gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng những người lính đã sát cánh bên Đại tướng trong những năm tháng chiến đấu vì nền độc lập tự do của dân tộc.
Thưa quý vị, đã 70 năm trôi qua, chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu vẫn vẹn nguyên trong ký ức của những chiến sĩ đã trực tiếp tham gia.
Chiến đấu trong chiến dịch năm xưa.
Trong đó có những chiến sĩ trực tiếp tham gia ba đợt tấn công từ ngày 13 tháng 3 đến ngày bảy tháng 5 năm một nghìn.
Những kỷ niệm ký ức về những ngày tháng chiến đấu oanh liệt, về một thời gian khổ nhưng hào hùng vẫn không hề phai nhạt.
Năm 1953, ông Đỗ Tiến được điều động vào Trung đoàn pháo cao xạ 367. Đây là trung đoàn pháo cao xạ đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sự xuất hiện của pháo cao xạ trên chiến trường Điện Biên Phủ là một bất ngờ lớn đối với thực dân Pháp.
Nói về ký ức sâu đậm nhất trong thời gian tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, ông Tiến không thể nào quên sự hy sinh anh dũng của khẩu đội trưởng Tô Vĩnh Diện đã dũng cảm lấy thân mình chèn pháo.
Trên người của anh ấy là thấm máu, mà tất cả những anh em chúng tôi chứng kiến cái giây phút đó, anh nào cũng rơi nước mắt.
tên người của anh ấy là thấm máu mà tất cả những anh chúng tôi chứng kiến cái giây phút đó anh nào cũng rời nước mắt
tên người của anh ấy là thấm máu mà tất cả những anh chúng tôi chứng kiến cái giây phút đó anh nào cũng rời nước mắt
Em thầm cảm ơn tất cả các liệt sĩ vô danh ở đây đã hy sinh cả tuổi thanh xuân của mình.
Họ đã hy sinh không vì tên, không vì gì cả.
Để vì non sông đất nước, vì nhân dân, vì đồng bào, vì Tổ quốc.
Để chúng em có được ngày hôm nay.
Nghĩa trang A1 là nơi an nghỉ của 644 anh hùng liệt sĩ hy sinh trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong đó hầu hết là các phần mộ chưa xác định danh tính.
Đến nghĩa trang, nhìn những nấm mộ không tên không tuổi.
Thế hệ hôm nay càng hiểu rằng con đường hạnh phúc, hòa bình.
Được đắp lên bằng xương máu của bao thế hệ đi trước.
Những thế hệ sau mãi khắc ghi công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Những người dâng hiến cuộc đời mình vì độc lập dân tộc.
Thưa quý vị, hướng về kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Đã đến thăm, tặng quà các chiến sĩ Điện Biên trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Lãnh đạo quân khu 4 và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An.
Cùng các đồng chí lãnh đạo địa phương đã ân cần thăm hỏi.
Bày tỏ sự tri ân sâu sắc đối với những cống hiến hy sinh to lớn.
Của các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Góp phần cùng cả nước làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác mong muốn cấp ủy chính quyền các địa phương tại cơ sở.
Tiếp tục quan tâm chăm lo tốt hơn nữa đối với các gia đình chính sách.
Các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn.
Và động viên các gia đình chính sách tiếp tục phát huy truyền thống.
Tích cực tham gia các phong trào, góp phần xây dựng quê hương Nghệ An ngày càng giàu đẹp.
Qua đó góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân ngày càng vững chắc.
Ngày 3 tháng 5 tại Phnom Penh, Campuchia đã diễn ra lễ trao tặng huân chương hữu nghị.
Của chính phủ Việt Nam cho các sĩ quan cao cấp và cán bộ Campuchia.
Đã có thành tích trong phối hợp tìm kiếm, cất bốc và hồi hương.
Hài cốt quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trong các thời kỳ chiến tranh tại Campuchia.
Ban tổ chức đã trao tặng 470 huân chương hữu nghị của nhà nước Việt Nam.
Cho các chiến sĩ quân đội, tỉnh trưởng, thị trưởng cùng lực lượng hiến binh và công an.
Đã có nhiều thành tích trong phối hợp cùng các đội quy tập của Việt Nam.
Tiến hành tìm kiếm, cất bốc và hồi hương hài cốt quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh trên địa bàn 25 tỉnh và thủ đô của Campuchia.
Trong giai đoạn 2001-2023, các đội công tác của hai bên đã phối hợp tìm kiếm.
Cất bốc quy tập và hồi hương 20.852 bộ hài cốt liệt sĩ.
Hiện còn hơn 4.000 hài cốt liệt sĩ vẫn đang tiếp tục được tìm kiếm.
Đại sứ quán Việt Nam đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chỉ đạo công tác tìm kiếm.
Quy tập hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh tại Campuchia trong các thời kỳ chiến tranh.
Đến khi không còn thông tin về nơi an táng hài cốt liệt.